Công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ đối tượng Lại Văn Sơn, sinh năm 1989 ở huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được biết sau khi quen biết chị LTS, sinh năm 1989, ở xã Ngọc Lĩnh, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Lại Văn Sơn lập một tài khoản Facebook với nickname Phan Công Hoàng.
Giới thiệu với chị S rằng mình đang công tác tại một đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Sau đó Sơn lập thêm các tài khoản Facebook khác và cũng lấy ảnh đại diện là những biểu trưng của lực lượng công an nhân dân.
Để làm quen, tự giới thiệu là các bạn đang công tác cùng đơn vị với Phan Công Hoàng.
Sau khi đã tạo được lòng tin với chị S với tài khoản Facebook trên.
Từ tháng 8 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Lại Văn Sơn đã lừa đảo chiếm đoạt của chị S tổng số tiền 850 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, Lại Văn Sơn đã sử dụng vào việc lô đề cờ bạc.
Và chi tiêu cá nhân.